Thưa quý vị, đối tượng Phan Văn Vắt trú tại huyện Hòa Bình, tỉnh Bạc Liêu vừa bị phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Bạc Liêu tạm giữ về hành vi giết người.
Phan Văn Vắt là thuyền viên đánh bắt cá. Ngày 20 tháng 10, khi tàu đang neo đậu ngoài khơi, giữa Vắt và thuyền trưởng xảy ra mâu thuẫn, Vắt đã sử dụng hung khí đâm vào ngực thuyền trưởng.
Đến 20 giờ cùng ngày, thuyền trưởng đã tử vong nên thuyền viên điều khiển tàu trở về đất liền và báo cho cơ quan công an.
Bực tức vì cãi nhau và không được gia hạn nợ, Võ Thị Ngọc Mai đã mua xăng đến đốt phòng của chủ nợ. Mai đã bị phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Bình Dương tạm giữ.
Mai có mâu thuẫn về tiền bạc với một phụ nữ ở huyện An Phú, tỉnh An Giang nên hai bên xảy ra xô xát.
Tối 21 tháng 10, do bực tức nên Mai đã lấy ổ khóa mang theo để khóa cửa phòng trọ của chủ nợ rồi đổ xăng tràn vào phòng và châm lửa đốt.
Sau khi lửa bùng cháy, Mai bỏ trốn khỏi hiện trường.
Tại thời điểm Mai phóng hỏa, trong phòng trọ đang có người.
Lực lượng chức năng tỉnh Quảng Trị vừa liên tiếp đấu tranh thành công hai chuyên án ma túy, bắt giữ ba đối tượng về hành vi mua bán vận chuyển trái phép chất ma túy qua biên giới, thu giữ 48.000 viên ma túy tổng hợp.
Vào sáng sớm ngày 23 tháng 10 tại quốc lộ 9 đoạn thuộc thị trấn Krông Klang, huyện Đắk Rông, lực lượng chức năng bắt quả tang Hồ A Kinh vận chuyển trái phép 18.000 viên ma túy.
Cũng tại quốc lộ 9, trước đó lực lượng phối hợp đã bắt giữ hai đối tượng là Bùi Công Tài và Đặng Quang Nghĩa đang tàng trữ vận chuyển gần 30.000 viên ma túy.
Bất ngờ kiểm tra quán bar trên địa bàn phường Lam Sơn, thành phố Thanh Hóa, công an thành phố Thanh Hóa đã phát hiện nhiều người sử dụng và tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Tại thời điểm kiểm tra, trong quán có khoảng 70 người, trong đó có 4 bàn sử dụng trái phép chất ma túy, thu giữ tại chỗ các chất ma túy và các đồ vật liên quan đến việc sử dụng ma túy.
Qua kiểm tra nhanh, có 25 trường hợp dương tính với ma túy.
Thưa quý vị, hôm nay Quốc hội tiếp tục ngày làm việc thứ hai, kỳ họp thứ 6 Quốc hội khóa.
Trong buổi sáng, các đại biểu thảo luận ở tổ về đánh giá kết quả thực hiện kế hoạch phát triển kinh tế xã hội năm 2023, dự kiến kế hoạch phát triển kinh tế xã hội năm.
2024, tình hình thực hiện ngân sách nhà nước năm 2023, dự toán ngân sách nhà nước, phương án phân bổ ngân sách trung ương năm.
2024, đánh giá giữa nhiệm kỳ.
Thực hiện các kế hoạch phát triển kinh tế xã hội năm 2021-2025, cơ cấu lại nền kinh tế giai đoạn 2021-2025.
Đầu tư công trung hạn giai đoạn 2021-2025, tài chính quốc gia và vay trả nợ công 5 năm giai đoạn 2021-2025.
Kết quả thực hiện nghị quyết số 43 2022 QH15 về chính sách tài khóa tiền tệ hỗ trợ chương trình phục hồi và phát triển kinh tế xã hội.
Báo cáo của Chính phủ về thí điểm một số cơ chế, chính sách đặc thù phát triển thành phố Đà Nẵng.
Kết quả rà soát hệ thống văn bản quy phạm pháp luật theo quy định tại nghị quyết số 101 2023 QH15 về kỳ họp thứ 5 Quốc hội khóa 15.
Buổi chiều, Chủ nhiệm Ủy ban Quốc phòng và An ninh của Quốc hội Lê Tấn Tới trình bày báo cáo giải trình.
Tiếp thu, chỉnh lý dự thảo luật quản lý, bảo vệ công trình quốc phòng và khu quân sự.
Thảo luận ở hội trường về một số nội dung còn ý kiến khác nhau của dự thảo luật quản lý, bảo vệ công trình quốc phòng và khu quân sự.
Cơ quan trình và cơ quan chủ trì thẩm tra phối hợp giải trình, làm rõ một số vấn đề đại biểu Quốc hội nêu.
Quốc hội cũng tiến hành biểu quyết thông qua danh sách những người được lấy phiếu tín nhiệm bằng hệ thống biểu quyết điện tử.
Tiếp tục với một thông tin đáng chú ý khác.
Thưa quý vị, Công an tỉnh Đồng Nai vừa tổ chức khai giảng lớp tập huấn nghiệp vụ công tác điều tra.
Giải quyết tai nạn giao thông của lực lượng cảnh sát giao thông năm 2023 cho 128 cán bộ cảnh sát giao thông trực tiếp làm nhiệm vụ tuần tra kiểm soát.
Xử lý tai nạn giao thông thuộc công an 4 tỉnh gồm Đồng Nai, Lâm Đồng, Bình Thuận và Bà Rịa Vũng Tàu.
Trong thời gian 5 ngày, các học viên sẽ được các phòng nghiệp vụ của Công an tỉnh Đồng Nai và Cục Cảnh sát Giao thông truyền đạt 8 chuyên đề.
Liên quan đến công tác điều tra giải quyết tai nạn giao thông, gồm những quy định của pháp luật liên quan đến hoạt động của cảnh sát giao thông.
Về công tác điều tra giải quyết tai nạn giao thông, hoạt động tiếp nhận giải quyết tin báo về tội phạm và kiến nghị khởi tố.
Khởi tố vụ án tai nạn giao thông và chuyển hồ sơ cho cơ quan cảnh sát điều tra, phương pháp sơ cứu cấp cứu nạn nhân trong vụ tai nạn giao thông.
Quy trình điều tra giải quyết vụ tai nạn giao thông đường bộ, đường sắt, đường thủy, phương pháp phát hiện, thu thập, bảo quản dấu vết, đánh giá tình hình dấu vết.
Đánh giá hình thành dấu vết, công tác khám nghiệm hiện trường vụ tai nạn giao thông, công tác khám nghiệm phương tiện liên quan đến vụ tai nạn giao thông.
Công tác báo cáo, thống kê tổng hợp và xây dựng hệ thống cơ sở dữ liệu tai nạn giao thông của lực lượng cảnh sát giao thông.
Ngày hôm qua, Công an tỉnh Hưng Yên tổ chức hội thi trưởng công an xã thị trấn giỏi năm 2023.
Qua các vòng thi cấp huyện, 10 thí sinh xuất sắc là trưởng công an cấp xã, đại.
Huyện, thành phố, thị xã tham gia hội thi, tranh tài với hai phần gồm thuyết trình và giải quyết tình huống.
Tập trung vào các chủ đề sáng kiến kinh nghiệm trong công tác, biện pháp, cách thức.
Hiệu quả sáng tạo trong phòng ngừa đấu tranh với tội phạm, tệ nạn xã hội.
Tuyên truyền vận động quần chúng phòng chống các loại tội phạm, tệ nạn xã hội, góp phần đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn.
Nhân dịp này, Giám đốc Công an tỉnh đã trao quyết định bổ nhiệm cho 86 đồng chí trưởng, phó trưởng công an cấp xã giữ chức danh điều tra viên.
Như vậy, tính đến nay, Công an Hưng Yên đã đảm bảo 161 trên 161 đơn vị công an xã, phường, thị trấn có điều tra viên.
Nâng tổng số điều tra viên hiện có tại công an cấp xã lên đến 185 đồng chí.
Thưa quý vị, xây dựng chính quyền số là hướng tới các hoạt động của chính quyền sẽ được vận hành dựa trên nền tảng của.
Công nghệ thông tin giúp giảm thiểu chi phí, tăng khả năng tương tác và cung ứng dịch vụ theo hình thức trực tuyến để phục vụ người dân tốt hơn.
Hiện nay bên cạnh cải cách thủ tục hành chính, đẩy mạnh các dịch vụ công trực tuyến.
Nhiều địa phương đã xây dựng các ứng dụng số giúp kết nối tương tác hai chiều giữa chính quyền, người dân và doanh nghiệp trở nên hiệu quả và nhanh chóng hơn.
Ghi nhận sau đây tại tỉnh Thái Nguyên.
Từ ngày cài đặt ứng dụng công dân số Thái Nguyên, C Thái Nguyên.
Chị Nguyễn Thị Hồng Vân có thể nhanh chóng phản ánh những bức xúc của mình đến chính quyền.
Từ vi phạm trật tự an toàn giao thông đến các vấn đề xã hội đời sống.
Bên cạnh đó, chị cũng có thể giám sát quá trình tiếp nhận và xử lý vụ việc.
Nếu mà tôi mà có cái vấn đề gì mà liên quan đến các cấp chính quyền hay là những cái vấn đề xảy ra trong đời sống ấy.
Thì tôi chỉ cần lên Si Thái Nguyên và làm một cái phản ánh.
Thì sẽ được các bạn ở Si Thái Nguyên tiếp nhận rất là nhanh.
Và sau tầm khoảng 2 nhanh có những phản ánh.
Nhanh một ngày hoặc 2 đến 3 ngày thì đã thấy có kết quả của các cơ quan đơn vị tiếp nhận và phản ánh lại cho chúng tôi.
Mà những cái vấn đề chúng tôi phản ánh thì được các cơ quan đơn vị giải quyết rất là thấu đáo và hợp tình hợp lý.
Sau khi công dân phản ánh các vấn đề trên ứng dụng.
Các sở ngành địa phương sẽ tiếp nhận xử lý dưới sự giám sát của Trung tâm điều hành thông minh tỉnh.
Bên cạnh đó, ứng dụng công dân số này còn có các tính năng như cung cấp thông tin cảnh báo.
Thông tin từ chính quyền Ủy ban nhân dân tỉnh.
Và tích hợp thông tin y tế, giáo dục.
Qua đó tạo điều kiện kết nối nhanh chóng giữa chính quyền với người dân và doanh nghiệp.
Trước đây thì tôi thấy là khi chưa có cái ứng dụng này thì cái việc phản ánh nó cũng khá là bất tiện.
Ví dụ như là tôi phải gửi các đơn.
Tuy nhiên là với cái ứng dụng C Thái Nguyên này thì tôi có thể gửi trực tiếp ở trên app.
Và cái việc xử lý phản ánh của người dân thì được các cơ quan liên quan xử lý rất nhanh.
Và tôi có thể là đánh giá cái mức độ hài lòng của mình trên cái ứng dụng này.
Ra là tôi thấy là ứng dụng này rất là thuận tiện.
Ngoài cái phản ánh hiện trường ra thì mọi người có thể nắm bắt được thông tin một cách chính thống.
Từ trên cái ứng dụng C Thái Nguyên này.
Vì là tất cả các thông tin chỉ đạo điều hành của tỉnh này.
Hay là những cái thông tin về kinh tế văn hóa xã hội.
Thì đều được đăng tải trên ứng dụng C Thái Nguyên.
Để người dân có thể dễ dàng tìm kiếm và sử dụng.
Tính đến tháng 9 năm 2023, số lượt tải ứng dụng C Thái Nguyên là hơn 320.000 lượt.
Với 106.289 số tài khoản đăng ký trên hệ thống.
Ứng dụng đã tiếp nhận 2.813 phản ánh từ phía công dân.
Trong đó cơ bản các phản ánh đều được xử lý xong.
Sau hơn 2 năm triển khai, ứng dụng công dân số này liên tục được nâng cấp.
Chỉnh sửa để đáp ứng nhu cầu của người dân.
Các tính năng, các cái nội dung ở trong đó thì luôn.
Luôn được cập nhật, luôn luôn được chỉnh sửa để đáp ứng yêu cầu tốt nhất của người dân.
Tùy từng giai đoạn thì nhu cầu đến đâu chúng ta sẽ làm đến đó.
Thứ hai nữa là sẽ tập trung vào cái dịch vụ công trực tuyến.
Việc cá thể hóa từng thủ tục hành chính đến người dân là một câu chuyện rất là quan trọng và dài lâu.
Thì đây là mục tiêu mà chúng tôi sẽ phải đạt được để cái phần mềm C Thái Nguyên sau này.
Chúng sẽ nâng cấp thành nhiều phiên bản khác nhau theo từng giai đoạn.
Tuy nhiên là sẽ hướng tới một cái thứ là sẽ áp dụng được các cái trí tuệ nhân tạo vào.
Hoặc là dữ liệu lớn vào để phân tích đánh giá được để làm sao.
Mỗi một người dân, mỗi một cái máy điện thoại để cài phần mềm ấy lên.
Sẽ gắn với lại một cái đặc tính cụ thể của mỗi một con người.
Như là yêu thích hay là nhu cầu đến đâu thì hệ thống sẽ định nghĩa được đến đó.
Qua ứng dụng C Thái Nguyên, người dân nắm bắt được các hoạt động của chính quyền.
Một cách công khai, minh bạch.
Ngược lại, chính quyền cũng nắm bắt được nguyện vọng và những phản ánh kiến nghị của người dân.
Để nâng cao trách nhiệm trong quản lý điều hành.
Tất cả được thực hiện qua kênh số một cách nhanh chóng, hiệu quả.
Từng bước xây dựng chính quyền số, xã hội số, công dân số.

Ma túy qua biên giới, thu giữ 48.000 viên ma túy tổng hợp. Cụ thể vào sáng sớm ngày hôm qua 23 tháng 10 tại quốc.
tất cả được thực hiện qua kênh số một cách công khai hiệu quả từng bước xây dựng chính quyền số xã hội số công dân số
qua ứng dụng si thái nguyên người dân nắm bắt được các hoạt động của chính quyền số xã hội số công dân số
qua ứng dụng si thái nguyên người dân nắm bắt được các hoạt động của chính quyền số xã hội số công dân số
sau đó phó thủ tướng lê minh khái đã đồng ý với đề xuất của bộ tài chính về việc tiếp tục thực hiện giảm hai thuế vat
trong sáu tháng đầu năm hai nghìn hai mươi bốn để trình xin ý kiến quốc hội
việc giảm hai thuế xuất vat sẽ tiếp tục được áp dụng đối với các nhóm hàng hóa dịch vụ đang áp dụng mức thuế xuất mười còn tám
việc giảm thuế này sẽ trừ một số nhóm hàng hóa dịch vụ như đã áp dụng trong năm hai nghìn hai mươi ba

Việc giảm thuế này sẽ trừ một số nhóm hàng hóa dịch vụ như đã áp dụng trong năm 2023. Bên cạnh.
Bộ Tài chính cũng đang lấy ý kiến góp ý dự thảo nghị quyết của Ủy ban Thường vụ Quốc hội về mức thuế bảo vệ môi trường.
Đối với xăng, dầu, mỡ nhờn.
Theo đó, Bộ Tài chính đề xuất tiếp tục giảm 50% thuế bảo vệ môi trường với xăng dầu mỡ nhờn trong năm 2024.
Đánh giá tác động đến thu ngân sách nhà nước, Bộ Tài chính cho biết.
Việc thực hiện chính sách giảm thuế giá trị gia tăng 2% trong 6 tháng đầu năm 2024.
Dự kiến sẽ làm giảm thu ngân sách nhà nước khoảng 25.000 tỷ đồng.
Song những chính sách này sẽ tạo động lực thúc đẩy sự phục hồi và phát triển của các doanh nghiệp.
Cũng như hỗ trợ cho người dân trong bối cảnh hiện nay.
Xung quanh nội dung này, Vấn đề và Chính sách ngày hôm nay có cuộc trao đổi ngắn.
Cùng bà Nguyễn Thị Cúc, Chủ tịch Hội Tư vấn Thuế Việt Nam.
Xin mời quý vị cùng theo dõi.
Trước tiên xin cảm ơn bà đã dành thời gian tham gia chương trình ngày hôm nay ạ.
Bà đánh giá như thế nào về những kết quả của việc áp dụng các chính sách miễn, giảm và gia hạn các loại thuế?
Và phí lệ phí dành cho doanh nghiệp trong những năm vừa qua?
Riêng về năm 2022 thì cái chỉ số thể hiện rất là rõ.
Bởi vì cái chỉ số bình quân GDP cũng tăng trưởng hơn so với cái dự toán và kế hoạch đã Quốc hội thông qua.
Còn đối với chỉ số hàng tiêu dùng thì vẫn đảm bảo ổn định.
Và một cái quan trọng nhất là người dân tin tưởng vào cái gói giải pháp hỗ trợ của Quốc hội.
Của chính phủ, của Đảng và Nhà nước.
Và người ta cảm giác trong lúc khó khăn luôn luôn có sự đồng hành, có sự hỗ trợ.
Và chính cái sức mạnh của tinh thần bên cạnh với cái gói giải pháp về vật chất.
Cái hiệu quả là số tiền thuế gia hạn rồi lại miễn giảm, chín miễn giảm.
Phần này ngân sách mất đi nhưng bên kia là doanh nghiệp được góp phần để khôi phục phát triển sản xuất kinh doanh.
Và làm cho nền kinh tế khởi sắc hơn.
Việc giảm thuế VAT thì sẽ được tiếp tục áp dụng đối với các cái nhóm hàng hóa và dịch vụ.
Có mức thuế là.
Trừ một số nhóm hàng hóa dịch vụ như đã từng áp dụng với năm 2000.
Việc lựa chọn các cái nhóm đối tượng hàng hóa dịch vụ nhất định để hỗ trợ.
Cũng như là thời gian áp dụng là 6 tháng thì có tính phù hợp như thế nào trong hoàn cảnh hiện nay?
Khi mà xét cái yêu cầu là giảm thuế thì có hài hòa hai bên.
Một bên là cộng đồng doanh nghiệp, nhưng một bên là tính lại cái ngân sách của nhà nước.
Và ngân sách của chính phủ.
Vì vậy phải cân nhắc là nên giảm cái gì, không giảm cái gì.
Nhóm mặt hàng ví dụ như là.
Bưu chính viễn thông, rồi kinh doanh bất động sản hoặc là sản phẩm cơ khí.
Rồi sản phẩm hóa chất, những cái sản phẩm hàng hóa chịu thuế thụ đặc biệt.
Nếu như chúng ta tính đến cái tiêu dùng phổ thông và tiêu dùng cơ bản.
Thì cái nhóm này nó hơi cao hơn một chút.
Vì vậy thì để nhóm này là vẫn ở thuế suất là 10% và không giảm.
Qua thực tế 6 tháng 2023 và Nghị định Chính phủ hướng dẫn thì rất rõ.
Các nhóm không được giảm thuế thì ghi rất là chi tiết.
Thì những cái khó khăn trong quá trình thực hiện thì nó cũng giảm thiểu hơn.
Và nếu như trong lúc là viết văn bản, viết hóa đơn chứng từ.
Mà doanh nghiệp còn có những cái nhầm lẫn sai sót giữa mặt hàng được giảm, không được giảm.
Thì Tổng thuế hướng dẫn là cho doanh nghiệp sẽ kê khai điều chỉnh bổ sung.
Việc thực hiện các chính sách giảm thuế thì theo tính toán thì sẽ làm giảm thu ngân sách nhà nước.
Tuy nhiên, như những năm trước chúng ta đã áp dụng các cái chính sách giảm thuế này.
Thì ngân sách nhà nước vẫn tăng vượt dự toán ạ.
Kết quả này thì cho thấy điều gì ạ?
Và bà đánh giá như thế nào về những nỗ lực của chính phủ trong việc điều hành ngân sách?
Song song với đó là việc đồng hành và hỗ trợ cùng người dân và doanh nghiệp.
Khi thực hiện các cái gói giải pháp về gia hạn giảm thuế thì ngay lập tức lúc đó là ngân sách giảm.
Nhưng tạo điều kiện cho các cái doanh nghiệp phục hồi và sẽ có doanh thu nhiều hơn.
Và sẽ tạo ra cái nguồn thu ở vòng 2.
Cái khía cạnh thứ hai nữa là bên cạnh cái vấn đề giảm gia hạn miễn giảm thuế.
Thì cơ quan thuế thực hiện các cái biện pháp là.
Cải cách thủ tục hành chính về thuế.
Hoặc là tăng cường các cái biện pháp quản lý thuế số hóa.
Như là Google, như là YouTube.
Thì hiện nay họ đã kê khai nộp thuế và riêng cái số tiền thuế đó.
Trong 6 tháng đầu năm thì đã lên tới 40.000 tỷ.
Bên cạnh đó thì cơ quan thuế thực hiện các biện pháp.
Ví dụ như là thanh tra, kiểm tra.
Một lần nữa xin cảm ơn những phân tích vừa rồi của bà. Chương trình tiếp tục với một số thông tin chính sách mới đáng chú ý. Liên quan đến vấn đề tiền lương, Thủ tướng Phạm Minh Chính cho biết chính phủ đã trích lập trên 560.000 tỷ đồng để tăng lương cho 3 năm 2024 đến 2026. Theo đó, thực hiện cải cách.
chương trình tiếp tục với một số thông tin chính sách mới đáng chú ý
Tai với tổng kinh phí là 495 tỷ đồng. Cục trưởng Cục Đường bộ Việt Nam vừa ký quyết định về việc kiểm tra công tác.
Quản lý hoạt động vận tải bằng xe ô tô của Sở Giao thông Vận tải tp Hcm.
Với thời kỳ kiểm tra từ ngày 1 tháng 1 năm 2023 đến thời điểm kiểm tra.
Các nội dung kiểm tra gồm chỉ đạo triển khai thực hiện chỉ thị số 10.
Của Thủ tướng Chính phủ về tăng cường công tác bảo đảm trật tự an toàn giao thông.
Trong tình hình mới, văn bản số 8111 của Bộ Giao thông Vận tải.
Về tăng cường kiểm tra xử lý xe dù bến cóc, xe trá hình tuyến cố định trên địa bàn.
Đặc biệt, Cục Đường bộ Việt Nam sẽ tổ chức quản lý hoạt động vận tải.
Qua thiết bị giám sát hành trình, dữ liệu hình ảnh từ camera lắp trên xe ô tô.
Mời quý vị đến với các thông tin đáng chú ý được đăng tải.
Trên các số báo ra ngày hôm nay.
Thưa quý vị, ổn định kinh tế vĩ mô, kiểm soát lạm phát là khẳng định.
Vừa được Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính đưa ra.
Tại phiên khai mạc kỳ họp thứ 6 Quốc hội khóa 15.
Và đây cũng là nhan đề của bài viết đáng chú ý trên báo Kinh tế và Đô thị ngày hôm nay.
Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính cho biết.
Nước ta bước vào thực hiện kế hoạch năm hai nghìn.
Với nhiều khó khăn, thách thức trồng chất.
Tăng trưởng kinh tế toàn cầu tiếp tục chậm lại, lạm phát vẫn ở mức cao.
Tuy nhiên, với sự vào cuộc quyết liệt của cả hệ thống chính trị.
Tình hình kinh tế xã hội tiếp tục xu hướng phục hồi tích cực, tháng sau tốt hơn tháng trước.
Về kế hoạch kinh tế xã hội năm 2024, Thủ tướng Phạm Minh Chính khẳng định.
Chính phủ tiếp tục ưu tiên thúc đẩy tăng trưởng, giữ vững ổn định kinh tế vĩ mô.
Kiểm soát lạm phát, bảo đảm các cân đối lớn của nền kinh tế.
Quốc hội bắt đầu thực hiện quy trình lấy phiếu tín nhiệm đối với 44 chức danh.
Do Quốc hội bầu hoặc phê chuẩn.
Sự kiện này hiện đang nhận được sự quan tâm của đông đảo cử tri và người dân.
Và báo Công an Nhân dân đã có phản ánh qua bài viết.
Đại biểu Quốc hội nói gì về lấy phiếu tín nhiệm?
Bài viết dẫn ý kiến của bà Tạ Thị Yên, Phó trưởng ban công tác đại biểu.
Thuộc Ủy ban Thường vụ Quốc hội, đại biểu Quốc hội tỉnh Điện Biên.
Rằng một trong những điểm khác biệt của việc lấy phiếu tín nhiệm lần này.
Là việc sử dụng kết quả phiếu tín nhiệm.
Nếu như trước đây, kết quả lấy phiếu tín nhiệm được sử dụng để tham khảo.
Trong đánh giá cán bộ thì bây giờ kết quả phiếu tín nhiệm được sử dụng.
Để đánh giá cán bộ, làm cơ sở cho công tác quy hoạch, điều động, bổ nhiệm.
Giới thiệu cán bộ ứng cử, miễn nhiệm và thực hiện chế độ chính sách đối với cán bộ.
Cụ thể, người được lấy phiếu tín nhiệm có quá nửa đến dưới 2 phần 3.
Tổng số phiếu đánh giá tín nhiệm thấp có thể xin từ chức.
Sau 3 năm giao quyền lựa chọn sách giáo khoa cho các tỉnh, thành phố.
Vấp phải nhiều ý kiến trái chiều, Bộ Giáo dục và Đào tạo vừa có dự thảo.
Trong đó có nội dung trả lại quyền chọn sách cho các nhà trường, giáo viên.
Nếu được thông qua sẽ áp dụng trong năm học tới.
Dự thảo thông tư quy định việc lựa chọn sách giáo khoa mới, trong đó điểm mới là.
Mỗi trường học sẽ thành lập hội đồng lựa chọn sách giáo khoa cho toàn bộ giáo viên môn học.
Tham gia lựa chọn sách của các môn học và đưa cả đại diện cha mẹ học sinh.
Vào việc lựa chọn sách.
Bộ Giáo dục và Đào tạo cũng yêu cầu việc lựa chọn sách giáo khoa bảo đảm.
Thực hiện dân chủ, khách quan, công khai, minh bạch.
Sách giáo khoa được lựa chọn đảm bảo có từ 1/2 số giáo viên trở lên lựa chọn.
Sau đó, nhà trường tổng hợp kết quả lựa chọn sách của các tổ chuyên môn.
Để lập hồ sơ lựa chọn sách giáo khoa về cấp quản lý là Phòng Giáo dục và Đào tạo.
Sở Giáo dục và Đào tạo.
Căn cứ vào kết quả của các trường do Sở Giáo dục và Đào tạo trình.
Ủy ban nhân dân cấp tỉnh quyết định phê duyệt danh mục lựa chọn sách giáo khoa của các trường tại địa phương.